Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Bảo, 20 tuổi.
Không có nghề nghiệp ổn định, trú tại khóm 3 phường 8 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Về hành vi can tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tháng 11 năm 2021, Bảo và một bé gái 11 tuổi.
Ngụ huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh quen nhau qua mạng xã hội.
Sau một tháng nhắn tin trò chuyện, Bảo và bé gái này nảy sinh tình cảm.
Ngày 19 tháng 12 năm 2021, Bảo hẹn gặp mặt trực tiếp và được em gái đồng ý.
Ngày 26 tháng 12 năm 2021, Bảo đi xe khách từ tỉnh Cà Mau đến tỉnh Trà Vinh.
Và nghỉ tại một nhà trọ tại thị trấn Cầu Kè, huyện Cầu Kè.
Chiều ngày 28 tháng 12 năm 2021, được sự đồng ý và hướng dẫn địa chỉ nhà.
Bảo đến gặp em gái. Không. Tại đây lợi dụng lúc người thân bé gái vắng nhà.
Bảo đã quan hệ tình dục với em, sau đó thì bị gia đình phát hiện trình báo cơ quan công an.
Qua làm việc bước đầu Bảo khai nhận qua những lần nhắn tin thì biết được.
Bé gái khoảng 13 tuổi và đã quan hệ nhiều lần trong thời gian ở tại nhà em.
Vụ việc đang được cơ quan công an làm rõ xử lý theo pháp luật.